Thưa quý vị, chiều nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự án luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự buổi làm việc.
Theo ý kiến của nhiều thành viên ban soạn thảo dự án luật.
Cần xem xét thận trọng tính khả thi của dự án luật.
Với các cam kết quốc tế mà Việt Nam tham gia ký kết.
Bên cạnh đó, cần xem xét lại tên dự án luật để xác định đối tượng điều chỉnh của dự luật.
Xem xét khả năng áp dụng các quy định trong thực tiễn.
Chúng tôi đề nghị giải thích rõ về cái tính khả thi ở chỗ là điều 20.
Là không được bán, cung cấp rượu bia cho người dưới 18 tuổi.
Người dưới 18 tuổi đến thì mình hỏi chứng minh thư, đúng không ạ?
Nếu mà người ta lấy một cái chứng minh thư khác của người khác đến thì.
Cái người bán rượu này người ta có cái nghiệp vụ giống như là an ninh sân bay hay là công an.
Để nhìn cái ảnh này với chứng minh thư này không đúng là của người đó không.
Tức là bằng cách nào để thực hiện cái này?
Cái phòng chống tác hại của rượu bia hay là lạm dụng rượu bia.
Thì cái này đề nghị là có cái cân nhắc.
Đề nghị là xác định lại cái phạm vi điều chỉnh.
Là điều chỉnh các cái biện pháp, quy định các biện pháp và trách nhiệm các cơ quan tổ chức liên quan.
Trong cái việc bảo vệ sức khỏe con người cho hiện nay.
Và cho mai sau do là lạm dụng rượu bia.
Kể cả với cái phạm vi mà được thu gọn đến mức độ như vậy.
Thì một cái luật này cũng không điều chỉnh được hết.
Theo đại diện Bộ Y tế, dự án luật này chỉ phòng chống tác hại của rượu bia.
Còn lạm dụng rượu bia rất khó xác định ngưỡng.
Không có cái ngưỡng nào để có được tác hại.
Và đặc biệt khi mà chúng ta theo yêu cầu doanh nghiệp đã phòng chống đến tác hại rồi ấy.
Đến lạm dụng rồi ấy, vì không có ngưỡng lạm dụng.
Thì lúc đấy đã quá muộn.
Và ý nghĩa dự phòng để nâng cao sức khỏe, để bảo vệ con người.
Có cái ý thức bảo vệ sức khỏe của mình, nhân cách của mình.
Ngay từ khi bắt đầu để hiểu được những cái tránh cái tác dụng tác hại của rượu bia.
Cho nên cái tên này nó rất đúng là chỉ phòng chống tác hại, cái mặt tác hại của rượu bia thôi.
Hiện dự thảo này cũng đang gặp nhiều ý kiến chưa đồng thuận.
Đối với một số quy định như đề xuất thành lập quỹ nâng cao sức khỏe.
Quy định cấm quảng cáo tài trợ đối với đồ uống có cồn.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã có buổi tiếp đoàn Viện Kiểm sát tối cao Hungary.
Do ngài Peter Paul, Viện trưởng Viện Kiểm sát tối cao Hungary làm trưởng đoàn.
Đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, vui mừng trước sự phát triển của quan hệ hợp tác.
Giữa Viện Kiểm sát tối cao hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ tin tưởng.
Chuyến thăm và làm việc của đoàn lần này sẽ góp phần quan trọng.
Tăng cường và củng cố quan hệ hợp tác tư pháp.
Giữa hai nước nói riêng và quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước nói chung.
Để thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Việt Nam.
Và Viện Kiểm sát tối cao Hungary đạt hiệu quả thiết thực hơn.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội, ngài Peter Paul cho biết.
Trong thời gian tới, các đơn vị chức năng của ngành kiểm sát hai nước.
Sẽ xem xét, sửa đổi, bổ sung thỏa thuận hợp tác đã ký kết năm hai nghìn mười.
Nhằm phù hợp với thực tiễn hợp tác trong bối cảnh hiện nay.
Ngành kiểm sát hai nước sẽ tiếp tục tăng cường quan hệ hợp tác.
Trên một số lĩnh vực như đào tạo đội ngũ cán bộ, kiểm sát viên.
Hungary sẽ chia sẻ với Việt Nam một số kinh nghiệm trong công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm tham nhũng, chức vụ.
Tội phạm kinh tế, tội phạm công nghệ cao, việc thu hồi tài sản do phạm tội mà có.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã tiếp đoàn đại biểu tiêu biểu tỉnh Lào Cai.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những kết quả.
Trong quá trình xây dựng phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Du lịch Lào Cai tiếp tục có bước phát triển đột phá.
Đón 3,5 triệu lượt khách du lịch trong năm 2017, gấp 175 lần so với năm 1997.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các cán bộ nhân dân trong tỉnh.
Tiếp tục thực hiện tốt lời dạy của Bác về đại đoàn kết dân tộc.
Chú trọng phát triển kinh tế bền vững, đi đôi với công bằng xã hội.
Và bảo vệ môi trường, hạn chế tác động của thiên tai.
Đến đời sống nhân dân, phát huy hơn nữa tiềm năng du lịch.
Đồng thời gìn giữ bảo tồn bản sắc văn hóa các dân tộc tỉnh Lào Cai.
Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội.
Kiểm toán nhà nước đã tổ chức họp báo về nội dung.
Đại hội tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á lần thứ 14.
Đại hội Asosai 14 dự kiến sẽ có sự.
Tham dự của khoảng 350 đại biểu đến từ 46 cơ quan kiểm toán thuộc châu Á.
Với cấp trưởng đoàn tương đương từ bộ trưởng trở lên.
Tham dự đại hội còn có đại diện của tổ chức quốc tế.
Các cơ quan kiểm toán tối cao Intosai.
Và một số tổ chức quốc tế trong vai trò quan sát viên.
Đại hội sẽ diễn ra tại Hà Nội từ ngày 19 đến ngày 22 tháng 9 năm 2018.
Chủ đề chính của Đại hội ASOSAI 14 là kiểm toán môi trường.
Vì sự phát triển bền vững.
Đảm nhận vai trò của chủ nhà.
Đại hội Asosai 14 đồng nghĩa với việc kiểm toán nhà nước Việt Nam.
trở thành chủ tịch asosci nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Điều này thể hiện sự tín nhiệm cao của cộng đồng quốc tế.
Đối với kiểm toán nhà nước Việt Nam.
Khẳng định tầm nhìn chiến lược về hội nhập và hợp tác quốc tế.
Của Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đến năm 2020.
Và là vinh dự, trách nhiệm, đóng góp hơn nữa cho sự phát triển của tổ chức.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm.
Thực hiện công tác phát triển án lệ và lấy ý kiến đối với các dự thảo án lệ.
Tại hội nghị, các ý kiến đều đánh giá cao về các án lệ được công bố.
Nội dung án lệ đã khắc phục được các khuyết điểm của pháp luật.
Tạo tính ổn định, minh bạch trong các phán quyết của tòa án.
Trong thời gian tới, Tòa án Nhân dân tối cao sẽ tiếp tục đẩy mạnh.
Việc nâng cao chất lượng các bản án, quyết định của tòa án.
Tạo nguồn để phát triển án lệ, khắc phục những khó khăn vướng mắc.
Bất cập trong việc viện dẫn, áp dụng án lệ nhằm từng bước nâng cao hiệu quả.
Công tác áp dụng viện dẫn án lệ trong xét xử.
Bảy người đã tử vong tại lễ hội âm nhạc điện tử diễn ra tại công viên nước Hồ Tây.
Thuộc phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, Hà Nội, mang tên Du hành tới mặt trăng.
Chương trình bắt đầu từ chiều ngày 16 tháng 9 với hàng nghìn người tham dự.
Và ngay trong sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với công an quận Tây Hồ đã điều tra thông tin rằng nhiều người có dấu hiệu.
Sốc thuốc do sử dụng chất kích thích và tử vong sau khi tham gia lễ hội âm nhạc này.
Tính đến sáng ngày 17 tháng 9, bệnh viện E đã tiếp nhận 8 bệnh nhân cấp cứu.
Sau khi lễ hội âm nhạc diễn ra. Đáng tiếc, trong đó có 5 nạn nhân đã tử vong.
Một nạn nhân tử vong trước khi đến viện.
Ngoài ra, bệnh viện E cũng tiếp nhận thi thể của hai nạn nhân khác tử vong tại Bệnh viện Tim Hà Nội cơ sở 2.
Cho đến cuối giờ sáng nay 17 tháng 9, cơ quan chức năng xác định ngoài 7 người tử vong.
Thì vẫn còn 5 người trong tình trạng hôn mê, 3 bệnh nhân ở bệnh viện E và 2 bệnh nhân ở bệnh viện Bạch Mai.
Bảy nạn nhân tham gia lễ hội âm nhạc đã tử vong đều dương tính với ma túy, trong đó có ba nạn nhân là nữ.
Ngay sau khi nắm được vụ việc, Cục.
Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có công văn đề nghị Bệnh viện E, Bệnh viện Bạch Mai và Sở Y tế Hà Nội.
Chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc đã tiếp nhận người bị nạn.
Tiếp tục tập trung nguồn lực cứu chữa, tổ chức cấp cứu chú đáo nhằm giảm thiểu người bệnh tử vong.
Cung cấp thông tin và phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan để xác định nguyên nhân.
Trước đó, vào khoảng 22 h 30 ngày hôm qua, thông tin từ Bệnh viện Tim Hà Nội cơ sở 2 về việc hai nạn nhân tử vong.
Sau khi tham gia đêm nhạc hội được tổ chức tại công viên nước Hồ Tây.
Cùng thời điểm trên, cơ quan chức năng qua giả soát nắm được tại bệnh viện E.
Cũng đã tiếp nhận nhiều trường hợp đến cấp cứu và cũng đều từ lễ hội âm nhạc này.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội, đại diện Công an Hà Nội.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội đã có cuộc họp báo chung quanh vụ việc 7 người tử vong tại lễ hội âm nhạc.
Theo thông tin ban đầu, các nạn nhân đều dương tính với chất.
Trước đó, Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã giao cho Công an Hà Nội điều tra làm rõ vụ việc.
Quận Tây Hồ và các đơn vị liên quan tổ chức thăm hỏi người bị mất, lo công tác an táng.
Tạm thời ngừng cấp phép các loại hình sự kiện tương tự cho đến khi có kết luận của cơ quan điều tra.
Đại tá Nguyễn Văn Viện, Phó Giám đốc Công an Hà Nội cho biết.
Sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố đã nắm bắt kịp thời vào cuộc điều tra nguyên nhân vụ việc.
Hiện các lực lượng của công an thành phố đang tiến hành xác minh việc bao nhiêu người ra vào buổi lễ.
Và có bao nhiêu ma túy, chất kích thích được sử dụng trong buổi tối ngày 16 tháng 9 tại nơi diễn ra nhạc hội.
hiện nay thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ công an của thành viên bình quản dân tp
giám đốc quản lý phố đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ liên quan
phối hợp với công an quận tây hồ viện kiểm soát dân tp viện kiểm soát dân quận tây hồ
Và các vi phạm của cá nhân tổ chức liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến việc cấp phép hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn kết nối Á Châu.
Đơn vị tổ chức đêm nhạc hội tại khuôn viên công viên nước Hồ Tây.
Ông Trương Minh Tiến, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội.
Cho biết, những chương trình có người nước ngoài tham gia phải được cấp phép.
Các chương trình biểu diễn trong quán bar cũng làm thủ tục cấp phép rất nghiêm.
Và đối với công ty trách nhiệm hữu hạn kết nối Á Châu, đơn vị tổ chức cũng đã được cấp phép biểu diễn.
Ông Trương Minh Tiến cũng thông tin thêm, sau vụ việc này.
Chấp hành chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đơn vị sẽ tạm dừng cấp phép các loại hình biểu diễn tương tự.
Sau khi có kết luận điều tra của cơ quan chức năng sẽ xem xét tiếp.
Có yếu tố là các nghệ sĩ là người nước ngoài thì phải được Ủy ban dân thành phố đồng ý thì mới được.
Thế thì như vậy là trên địa bàn thủ đô Hà Nội thì như các nhà báo đã thấy.
Trong những năm vừa qua thì chúng tôi chỉ đạo triển khai cái việc này rất là nghiêm.
Và cái xem xét tới đây thì.
Chúng tôi rút ra một kinh nghiệm là phải phối hợp thật chặt hơn nữa.
Đối với các chương trình đại nhạc hội lớn với các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là công an thành phố với cả chính quyền quận huyện địa phương mà nơi diễn ra sự.
Thì ngay từ đầu phải có phương án này để mà chúng ta đảm bảo cho nó chặt chẽ về công tác an ninh trật tự.
Ông Đỗ Anh Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
chủ tịch ủy ban nhân dân tp cho biết trước buổi biểu diễn
Phòng văn hóa của quận đã phối hợp với công an theo dõi, kiểm tra và được biết.
Công ty Á Châu đã trình hợp đồng với công viên Hồ Tây.
Đây là sự kiện có bán vé và do công viên nước thực hiện với công ty Á Châu.
Thủ tục giấy tờ của buổi lễ hội tối qua 16 tháng 9 đã thực hiện đúng theo quy định pháp luật.
Vào hồi 16 giờ ngày 16 tháng 9 thì lãnh đạo và chuyên viên phòng văn hóa cùng với công an quận.
Đã có mặt tại khu vực hoạt động biểu diễn.
Nắm tình hình từ khi tổ chức kiểm tra, chạy thử chương trình cho đến khi kết thúc chương trình.
Như vậy, về góc độ quản lý nhà nước địa phương.
Chúng tôi đã hoạt động, Ủy ban quận đã thực hiện đầy đủ, chặt chẽ.
Theo quy định của pháp luật và cũng đã giám sát chặt chẽ cái giấy phép.
Mà được Sở Văn hóa Thông tin và.
và những nội dung thông tin về ủy ban nhân quốc tế hồ
thì báo cáo ông chỉ là kỳ vệ là chúng đã làm được cái trình tự theo cái ý định chín mươi bảy của thành phố
Theo Công an Hà Nội, bước đầu khám nghiệm hiện trường và xét nghiệm với các nạn nhân cho thấy.
Toàn bộ số nạn nhân trên đều dương tính với ma túy.
Khám nghiệm hiện trường khu vực tổ chức đêm nhạc hội.
Công an Hà Nội phát hiện có nhiều bóng cười và một số bột màu trắng và viên nén nghi là ma túy.
Công an Hà Nội hiện vẫn đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của các nạn nhân.
Cũng như những chất được phát hiện tại hiện trường có phải ma túy hay không.
Thưa quý vị, cũng liên quan đến vụ.
Việc 7 người tử vong tại lễ hội âm nhạc.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Và trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan trong việc tuân thủ quy định pháp luật hiện hành.
Về tổ chức lễ hội âm nhạc, xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 9 năm 2018.
Hôm nay, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành công văn số 639 gửi Thanh tra Bộ, Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Về việc ra soát quy trình cấp phép chương trình lễ hội âm nhạc du hành tới mặt trăng.
Diễn ra tại công viên nước Hà Nội khiến 7 người tử vong đang gây xôn xao dư luận.
Trong văn bản nêu rõ, Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện có ý kiến chỉ đạo.
Giao thanh tra bộ khẩn trương chủ trì, phối hợp với Cục Nghệ thuật biểu diễn và các đơn vị cơ quan.
Có liên quan ra soát lại cơ sở pháp lý, quy trình cấp giấy phép, tổ chức chương trình lễ hội âm nhạc du hành tới mặt trăng.
Nằm trong khuôn khổ tuần lễ âm nhạc điện tử năm hai nghìn hai mươi.
Các đơn vị được giao nhiệm vụ báo cáo Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện trước 14 h ngày 18 tháng 9.
Thông tin về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo của truyền hình nhân dân.
Bây giờ chương trình xin được tiếp tục với những thông tin trong nước quan trọng khác.
Thưa quý vị, lượng khách đến Côn Đảo tăng mạnh hàng năm không chỉ tạo sức ép lớn đến hệ thống hạ tầng của huyện đảo.
Mà còn gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường và sự phát triển bền vững của địa phương.
Đây thật sự là bài toán khó cho tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong việc điều chỉnh quy hoạch cũng như hoạch định các chính sách phát triển cho huyện đảo này.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển khu du lịch quốc gia Côn Đảo được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt năm 2015.
Thì mục tiêu đến năm 2030, Côn Đảo sẽ là điểm du lịch sinh thái biển đảo và văn hóa lịch sử tâm linh.
Chất lượng cao, đón khoảng 300.000 lượt khách mỗi năm với 40% là khách quốc tế.
Tuy nhiên, qua thống kê của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, 6 tháng đầu năm 2018.
Côn Đảo đã đón hơn 153.000 lượt khách. Dự kiến cả năm 2018 sẽ đón khoảng 300.000 lượt khách.
Như vậy, lượng khách đến với Côn Đảo đã vượt so với quy hoạch đề ra trước 10 năm. Là chúng tôi cũng đang.
Côn Đảo xử lý những hệ lụy do sự phát triển của du lịch.
Tuy nhiên, với việc các hãng tàu vẫn đang tiếp tục đăng ký mở các tuyến.
Từ Vũng Tàu và các tỉnh miền Tây Nam Bộ ra Côn Đảo như hiện nay.
Thì mọi giải pháp của địa phương đều chỉ có tính chất tạm thời.
Sau ảnh hưởng của cơn bão số 3 và số 4, với sự nỗ lực của nhà trường.
Cùng với sự hỗ trợ tích cực của phụ huynh và chính quyền địa phương.
Sáng nay, trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
đã khai giảng năm học mới hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Mưa bão đã gây thiệt hại nặng nề trên địa bàn huyện Con Cuông.
Tại trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở Con Cuông.
Mưa lũ gây ngập nhiều trang thiết bị, đồ dùng dạy học, sách vở.
Cơ sở vật chất của nhà trường bị hư hỏng.
Sau lũ, 300 học sinh và toàn bộ giáo viên của trường đã phải di chuyển đồ đạc đến địa điểm mới.
Trường Con Cuông là trường nội trú dành cho 100% học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Vùng sâu, vùng xa trên địa bàn huyện.
Năm học 2018-2019, nhà trường có 300 học sinh.
Đặc biệt, năm học mới này, nhà trường có 75 em học sinh lớp 6.
Bước vào năm học đầu tiên của bậc trung học cơ sở.
Hôm nay, Vụ Giáo dục Chính trị và Công tác học sinh sinh viên, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã tổ chức trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cho các em học sinh đạt giải chung kết đường lên đỉnh Olympia và vô địch.
Robocon châu Á Thái Bình Dương năm 2018 tại các tỉnh phía Nam. Tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai, Vụ Giáo dục Chính trị và Công tác học sinh sinh viên, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã trao tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cho em Chu Quang Trường, học sinh lớp 12A7, trường Trung học phổ thông Nguyễn Chí Thanh.
Quận Tân Bình đạt giải ba chung kết đường lên đỉnh Olympic.

đã treo tặng bằng khen của bộ trưởng bộ trường học sinh lớp mười hai a bảy trường trung học phổ thông nguyễn trí thanh
Robocon châu Á Thái Bình Dương.
Đây là ngôi vị số 1 tại ABU Robocon 2000.
Là lần thứ 7 một đội Robocon Việt Nam vô địch trong cuộc thi này.
Trong đó, đối với riêng trường Đại học Lạc Hồng.
Đây là lần thứ ba các đội đến từ trường đại học này vô địch Robocon châu Á Thái Bình Dương.
Thưa quý vị, Tết Trung thu đang đến rất gần.
Thị trường đồ chơi trung thu cũng trở nên sôi động hơn.
Năm nay người tiêu dùng có xu hướng chọn những đồ chơi truyền thống sản xuất tại Việt Nam hơn là hàng ngoại nhập.
Ngoài tâm lý người Việt ưu tiên dùng hàng Việt.
Khách hàng vẫn an tâm hơn với đồ chơi truyền thống bởi sự an toàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Phố Hàng Mã, thành phố Hà Nội, những ngày này trở nên nhộn nhịp sôi động hơn hẳn ngày thường.
Càng gần đến Trung thu, nơi đây được trưng bày rất nhiều mặt hàng đồ chơi Trung thu.
Đa dạng, phong phú từ kiểu mẫu cho đến thể loại.
Năm nay, xu hướng của người tiêu dùng vẫn là lựa chọn hàng được sản xuất tại Việt Nam.
Do tâm lý e ngại hàng ngoại nhập lậu sẽ không an toàn.
Giá cả thì nó hơi đắt một chút, nhưng mà dù sao thì người dân bây giờ ấy, họ cũng có kinh tế, nên ra là họ cũng chọn những cái hàng Việt Nam, ưu tiên hàng Việt Nam hơn là những cái hàng ngoại. Em muốn chọn hàng Việt Nam hơn vì nó nam đậm chất của con người Việt Nam hơn, mà em thích đèn trung thu bằng giấy hơn. Các bậc phụ huynh nếu mà đã từng lâu năm thì vẫn thường thường chọn cho con những hàng của Việt Nam.
Ví dụ như đèn kéo quân, đèn cù, đèn ống sao.
Năm nay thì hàng nhập thì không ít, không dùng mấy, dùng của Trung Quốc mấy.
Đa số là của Việt Nam hết, đèn ông sao cũng của Việt Nam, đèn kéo quân cũng của Việt Nam.
Những cái đèn giấy này là của Việt Nam hết.
Tuy nhiên, không khó để nhận thấy có rất nhiều sản phẩm có xuất xứ từ nước ngoài.
Đang được bày bán tràn lan, công khai, trộn lẫn với hàng Việt Nam chất lượng cao.
Mặc dù nắm được tâm lý của khách hàng là chuộng hàng trong nước.
Tuy nhiên, các chủ cửa hàng vẫn nhập những món đồ chơi trung thu ngoại nhập.
Do có giá rẻ hơn hàng Việt, lợi nhuận mang về sẽ cao hơn.
Nếu tinh mắt, người tiêu dùng có thể chọn mua những loại đồ chơi trung thu được làm từ các nguyên liệu truyền thống.
Như đèn ông sao, mặt nạ, tò he đều được làm thủ công từ những nguyên liệu gần gũi với thiên nhiên, cây cối.
Chơi những món đồ chơi này, trẻ sẽ được đến gần hơn với truyền thống của người Việt.
Nhưng cũng rất an toàn, lành mạnh, không lo đồ chơi sẽ phát nổ, bỏng tay, nguy hiểm cho sức khỏe. Ngoài những hàng truyền thống của Việt Nam ra thì hàng Trung Quốc nó cũng phải chiếm đến tầm 50, hơn 50%. Trên TV đấy, truyền thông ấy cũng đưa tin như thế.
Đồ chơi là mặt hàng mà trẻ nhỏ rất ưa thích.
Các bậc phụ huynh nên thận trọng trong việc mua đồ chơi trung thu cho con.
Tránh mua nhầm hàng kém chất lượng, ảnh hưởng đến sức khỏe của trẻ.
Trước tình trạng bệnh dịch tả lợn châu Phi đang gây lo ngại cả trong nước ta và quốc tế.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã quyết định tạm dừng nhập khẩu thịt lợn và sản phẩm thịt lợn.
Có nguồn gốc từ các tỉnh của Hungary và.
Ba Lan, nơi đang có bệnh dịch tả lợn châu Phi, từ ngày 20 tháng 9 cho đến khi hai quốc gia này công bố an toàn ASF.
Theo quy định của Tổ chức Thú y Thế giới.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, 6 tháng đầu năm 2018, cả nước nhập khẩu 19.581 tấn thịt lợn.
Tổng trị giá kim ngạch gần 22,23 triệu đô la Mỹ.
Trong đó Ba Lan là thị trường cung cấp lớn nhất với hơn 7 tấn, kim ngạch hơn 8 triệu đô la Mỹ.
Trong năm 2017.
Nước ta nhập khẩu hơn 33.110 tấn thịt lợn các loại, tổng trị giá kim ngạch gần 40,2 triệu đô la Mỹ.
Đáng chú ý, Ba Lan cũng là nhà nhập khẩu số 1 với hơn 10.000 tấn.
Tổng cục Hải quan cũng vừa có văn bản chỉ đạo Cục Hải quan địa phương tổ chức giám sát chặt chẽ.
Tại cửa khẩu, đường mòn, lối mở khu vực biên giới đối với người và phương tiện vận chuyển xuất phát.
Từ các nước có bệnh dịch tả lợn châu Phi nhập cảnh vào Việt Nam.
Thực hiện công điện khẩn của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và công điện của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc chủ động ngăn chặn nguy cơ xâm nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong những ngày qua, Chi cục Chăn nuôi và Thú y Thừa Thiên Huế đã triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh này, góp phần đảm bảo môi trường phát triển chăn nuôi trên địa bàn.
Hiện toàn tỉnh Thừa Thiên Huế có khoảng 36 cơ sở giết mổ gia súc với công suất từ 2.000 đến 2.200 con lợn một ngày.
Trong đó số lượng lợn nhập vào địa bàn tỉnh chiếm khoảng 25 đến 30.
Trước tình hình này, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai nhiều giải pháp tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Tăng cường chốt chặn kiểm tra, kiểm soát các phương tiện vận chuyển gia súc trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn.
Trong trường hợp nghi lợn có dấu hiệu dịch bệnh thì lấy mẫu để gửi đi xét nghiệm xác định tác nhân gây bệnh.
Trước thực trạng bệnh dịch tả lợn châu Phi bị nhiễm bệnh.
Để phòng tránh không để dịch bệnh này lây lan, bùng phát trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Tri cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Yên Bái đã chủ động những phương án ứng phó.
Tiến hành chuẩn bị số lượng hóa chất, vaccine để tổ chức vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Phòng chống dịch bệnh và có những biện pháp ngăn chặn dịch.
Đồng thời thông báo tới người chăn nuôi, chính quyền và lực lượng chức năng để kịp thời phòng tránh.
Thưa quý vị, tại khu vực cửa biển Đại Ngải, tỉnh Sóc Trăng.
Đoàn trinh sát số 2 Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển vừa phát hiện bắt giữ tàu Mỹ Hưng 7.
Số hiệu ST 5950 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng chở xăng trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Văn Thanh Điền.
Sinh năm 1981, trú tại tỉnh Hậu Giang làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển 200.000 lít xăng nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được tính hợp pháp của số xăng trên.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã ra quyết định tạm giữ tăng vật và phương tiện.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Chuyển sang các thông tin quốc tế. Mưa lớn do bão Mangkhut tiếp tục đe dọa miền Nam Trung Quốc. Hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba ưu tiên vấn đề phi hạt nhân hóa. Tiếp tục thông tin về siêu bão Mangkhut.
Cơ quan khí tượng thủy văn Trung Quốc cho hay, do ảnh hưởng của siêu bão ngày hôm nay.
Các tỉnh miền Nam nước này đã phải hứng chịu đợt mưa lớn lên tới khoảng 100 một trăm sáu mươi mm.
Đã có ít nhất 4 người thiệt mạng ở tỉnh Quảng Đông.
Siêu bão Mangkhut ảnh hưởng đến các khu vực Quý Châu, Trùng Khánh và Vân Nam trong ngày hôm nay.
Siêu bão với sức gió lên tới 162 km một giờ là một trong 10 cơn bão mạnh nhất tràn vào khu vực Đông Nam Trung Quốc kể từ năm 1949. Tại Quảng
Ngoài 4 người thiệt mạng, cơn bão đã khiến 951.000 người phải đi sơ tán, mực nước tại 38 con sông trên mức báo động.
Tàu đánh cá phải tìm nơi trú ẩn.
Giới chức Trung Quốc cho hay khoảng 24.000 nhân viên cứu hộ đã được điều động đến các khu vực bị tổn hại nặng nề.
Dự báo đến chiều tối nay, cơn bão Mangkhut tiếp tục suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và di chuyển về hướng Tây Bắc.
Từ sáng đến đêm ngày 18 tháng 9, hoàn lưu bão tiếp tục suy yếu.
Sang ngày 19 tháng 9, ảnh hưởng của bão Mangkhut đối với Trung Quốc cơ bản chấm dứt.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên sẽ là nội dung chính trong hội nghị thượng đỉnh liên triều lần thứ ba sắp diễn ra giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại Bình Nhưỡng.
Theo văn phòng Tổng thống Hàn Quốc, hội nghị thượng đỉnh lần này gồm 3 nội dung lớn là cải thiện và phát triển quan hệ liên triều, thúc.
Đối thoại Mỹ Triều Tiên nhằm phi hạt nhân hóa và giảm nhẹ căng thẳng quân sự giữa hai miền Triều Tiên.
Trong đó, phi hạt nhân hóa sẽ là nội dung ưu tiên hàng đầu.
Tổng thống Hàn Quốc cũng sẽ đóng vai trò như một nhà trung gian giúp thu hẹp khoảng cách giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên và Tổng thống Mỹ để mở đường tháo gỡ những bế tắc hiện nay.
Theo kế hoạch, sau hội đàm, Tổng thống Moon Jae-in sẽ rời Bình Nhưỡng vào ngày 20 tháng 9.
Tuy nhiên, lịch trình này có thể hoãn lại tùy vào kết quả hội nghị và có khả năng hai nhà lãnh đạo Triều Tiên và Hàn Quốc sẽ cùng tham dự một sự kiện nhằm tăng cường lòng tin.
Đoàn quan chức Hàn Quốc tới Bình Nhưỡng lần này gồm 200 người.
Các hoạt động lớn trong khuôn khổ sự kiện này, trong đó có cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo, sẽ được phát sóng trực tiếp trên truyền hình tại Seoul.
Chính phủ Trung Quốc có thể không tham gia vào cuộc đàm phán thương mại mới với Mỹ, dự kiến diễn ra vào ngày 20 tháng 9 tới.
Nếu như chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump tiếp tục áp thuế bổ sung đối với các mặt hàng của Trung Quốc.
Tuyên bố của Bắc Kinh được đưa ra trong bối cảnh Mỹ vừa đề xuất tiến hành các cuộc đàm phán thương mại với Trung Quốc.
Đồng thời chuẩn bị triển khai kế hoạch áp thuế bổ sung đối với các mặt hàng của Trung Quốc.
Dự kiến các mức thuế mới đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc với tổng trị giá khoảng 200 tỷ đô la được áp ngay từ hôm nay, 17 tháng 9.
Mức thuế nhập khẩu mới này có nhiều khả năng sẽ khoảng 10%.
Thấp hơn mức 25% mà chính quyền Mỹ đưa ra trước đó.
Một số quan chức của Trung Quốc thậm chí đã đề xuất áp đặt giới hạn đối với việc bán những thiết bị và mặt hàng.
Mà các doanh nghiệp Mỹ cần, sử dụng phương thức hạn chế xuất khẩu để đe dọa chuỗi cung ứng của Mỹ.